Thưa quý vị và các bạn, để tiếp tục kiểm soát dịch bệnh.
Thành phố Hà Nội đang tiếp tục áp dụng chỉ thị số 16 về giãn cách xã hội.
Song song với đó là các chốt kiểm soát dịch bệnh tiếp tục được duy trì trên toàn địa bàn thành phố.
Người và phương tiện khi qua mỗi chốt đều phải thực hiện các bước về khai báo y tế.
Đặc biệt là các phương tiện không thuộc nhóm vận tải thiết yếu.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại địa bàn giáp danh với tỉnh Hòa Bình.
Chốt kiểm soát dịch bệnh trên tuyến đường Hồ Chí Minh, địa bàn thành phố Hà Nội.
Cũng như mọi lần, lái xe khách này khi qua chốt đều phải thực hiện khai báo y tế.
Đồng thời với đó là việc chở khách phải đảm bảo không quá 50% số ghế theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải. Thì trước mắt là cái khách lên xe thì chúng tôi là phải có là thứ nhất là có khẩu trang, những người nào thiếu chúng tôi bổ sung khẩu trang và nước khử khuẩn để lên tay.
Theo ghi nhận thực tế tại chốt kiểm soát dịch bệnh, tất cả người và phương tiện khi qua đây.
Lực lượng chức năng đều phải hướng dẫn làm các thủ tục khai báo y tế.
Trong đó có không ít phương tiện là mô tô, xe gắn máy.
Đáng chú ý do đặc thù vị trí đặt chốt nên có khá nhiều người dân sinh sống gần khu vực.
Phải thực hiện khai báo nhiều lần trong một ngày.
Do vậy, lực lượng chức năng cũng đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Lên các phương án để giải tỏa ủn ứ cũng như đảm bảo khoảng cách an toàn phòng chống dịch bệnh.
Theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Em thấy là làm việc khai báo này cũng rất tốt ạ.
Bởi vì nếu mà xung quanh đây phát hiện ra khi khai báo này.
Nếu phát hiện ra ca F0 hoặc F1 thì sẽ truy vết ra những người tham gia giao thông qua đây sẽ dễ dàng hơn ạ.
Trong quá trình kiểm soát thì có những người tham gia.

nên sẽ có những người tham gia đi qua chốt thường xuyên
Cái phiền hà khó khăn cho người dân trong quá trình kiểm soát phòng chống dịch.
Tuy nhiên là chúng tôi đã tiến hành tuyên truyền đến người dân là để đảm bảo chung cho toàn thành phố.
Là mỗi người tham gia giao thông đều phải tiến hành đi qua chốt kiểm dịch.
Đều phải kiểm tra đo thân nhiệt và khai báo y tế.
Theo thống kê, trung bình mỗi ngày tại chốt kiểm soát số 12 và số 13.
Có hàng chục nghìn lượt phương tiện qua đây mỗi ngày.
do vậy để đảm bảo an toàn phòng chống dịch
Đảm bảo an toàn tại những chốt như thế này.
Lực lượng chức năng luôn đặc biệt chú ý tăng cường kiểm tra kỹ những phương tiện đến từ vùng dịch.
Đồng thời, lực lượng y tế luôn sẵn sàng khi có tình huống đột xuất có thể xảy ra.
Cán bộ chiến sĩ là tiến hành kiểm tra đầy đủ tất cả các loại giấy tờ, các loại.
Và có phiếu xét nghiệm PCR.
Nếu có kết quả âm tính thì được tiến hành mời tiếp tục lưu thông vào thành phố.
Đối với những trường hợp có dấu hiệu ho sốt sẽ tiến hành test nhanh.
Nếu có kết quả âm tính sẽ được tiếp tục mời đến trạm y tế để theo dõi sức khỏe, đồng thời là thăm khám.
Bên cạnh đó, để giải tỏa tình trạng ùn ứ phương tiện, lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã tổ chức phân luồng từ xa.
Đối với các phương tiện luồng xanh sẽ được ưu tiên lưu thông.
Đặc biệt đối với các người dân sử dụng mô tô sẽ bố trí lực lượng kiểm tra thân nhiệt.
Hướng dẫn khai báo y tế qua điện thoại bảo đảm an toàn, nâng cao ý thức phòng chống dịch bệnh chung.
Thưa quý vị và các bạn, với tinh thần lá lành đùm lá rách, không để hộ nghèo nào bị thiếu đói do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19.
Vào sáng ngày 14 tháng 8, lực lượng công an quận Bắc Từ Liêm thành phố Hà Nội đã phối hợp cùng với các ban ngành chức năng.
Tổ chức chương trình hỗ trợ nhu yếu phẩm cho các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn do ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín.
Và tại các chốt phòng chống dịch trên địa bàn quận.
chương trình đã trao hai mươi năm tấn gạo một trăm năm mươi quả trứng hai trăm linh thùng mì tôm
với tổng số phòng chống dịch
Thùng mì tôm với tổng số tiền trị giá gần 800 triệu đồng cho 3.000 hộ gia đình khó khăn do ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín.
Và tặng 215 xuất quà cho các cán bộ đang thực hiện nhiệm vụ tại khu vực cách ly tập trung, các chốt phòng chống dịch trên địa bàn.
Đây là hoạt động thiết thực thường niên nhằm chia sẻ giúp đỡ các hộ khó khăn trên địa bàn có thêm nghị lực để ổn định cuộc sống.
Vượt qua đại dịch Covid 19, đồng thời làm tăng thêm hình ảnh đẹp người chiến sĩ công an nhân dân tận tụy vì nước quên thân, vì dân phục vụ.